Từ lâu nay, những hũ nhựa được dán giấy, hũ gạo tình thương đặt cạnh thùng gạo của gia đình đã là hình ảnh hết sức quen thuộc trong mỗi góc bếp của các gia đình ở thôn Vệ Nghĩa, xã Triệu Long, huyện Triệu Phong.
Mô hình do Chi hội Chữ thập đỏ thôn xây dựng gần 11 năm nay đã mang lại hiệu quả rất thiết thực, giúp nhiều hộ gia đình trong thôn qua ngày giáp hạt, vượt qua đói nghèo, vươn lên ổn định cuộc sống.
Đã trở thành thói quen không thể thiếu, hàng ngày mỗi khi đong gạo nấu cơm, bà Đỗ Thị Hòa ở thôn Vệ Nghĩa, xã Triệu Long lại bớt một nắm gạo cho vào hũ đựng gạo tình thương.
Việc làm này cũng được bà nhắc nhở các con mình với suy nghĩ rất giản dị, mình có bữa cơm no thì cũng phải nghĩ đến những người còn khó khăn vất vả hơn mình.
Cứ như vậy, gần 11 năm qua, bà Hòa cùng nhiều gia đình khác trong thôn tự nguyện đóng góp hàng trăm kg gạo vào phong trào hũ gạo tình thương do chi hội Chữ thập đỏ thôn phát động. Có suy nghĩ chứ gì, tôi thì một gia đình bình nông nhưng mà cũng không giàu có chi.
gạo tình thương do tri hội chữ thập đỏ thôn phát động
Vào ngày rằm hàng tháng, chi hội cử các thành viên đi quyên góp gạo của từng nhà, gặp mùa vụ thì thường tổ chức thu gom vào cuối tháng để thuận tiện cho bà con.
Thông thường, các thành viên thu gom vào khoảng thời gian giữa trưa lúc bà con có mặt ở nhà.
Thôn Vệ Nghĩa có 96 hộ dân thì có đến 17 hộ nghèo, 11 hộ cận nghèo.
Những hộ này đều được nhận sự cứu trợ từ phía chi hội chữ thập đỏ.
Trung bình mỗi tháng, tri hội gom được 40 đến 50 kg gạo từ hũ gạo tình thương.
Như vậy, sau gần 11 năm phát động mô hình đã thu được 55 tạ gạo, hỗ trợ cho 400 lượt đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trong toàn thôn.
Năm nay tôi cũng nhờ Hội Thập Đỏ là giúp gia đình chúng tôi vượt qua nhiều khó khăn, đó cũng đỡ ra một phần nào.
Đó, nhưng tôi cũng rất cảm ơn của bên Hội Thập Đỏ rất nhiều.
Gian tới, Hội Chữ thập đỏ xã Triệu Long là vẫn tiếp tục duy trì và mở rộng thêm cái mô hình hũ gạo tình thương.
Và cái thứ hai nữa là vận động kêu gọi.
Con em ở xa quê để hướng về quê hương, tài trợ cho các con em là có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và con em bị thiên tai hỏa hoạn.
Câu chuyện về hũ gạo tình thương là nghĩa cử, tấm lòng thơm thảo của bà con ở thôn Vệ Nghĩa, xã Triệu Long.
Sẻ gạo, giúp nhau trong hoạn nạn, khốn khó đã trở thành hoạt động nhân đạo điển hình ở huyện Triệu Phong cũng như tỉnh Quảng Trị.
Những mô hình đầy tính nhân văn cao đẹp như thế này rất cần được lan tỏa mạnh mẽ hơn.